Và bây giờ đây một cái câu hỏi tiếp theo nữa mà Tú muốn được quay sang tiến sĩ Dương Trọng Hiền.
Là một bác sĩ chuyên ngành cấp cứu tiêu hóa thì anh có thể cho biết được rằng là.
Trong thực tế thì có thường xuyên gặp những cái trường hợp phải cấp cứu do biến chứng của bệnh viêm gan hay không?
Và thường thì đó là những cái biến chứng gì? Và có mấy loại viêm gan?
Trong những loại đó thì loại nào thì là nguy hiểm và dễ dẫn đến những biến chứng nhất?
Xin chào các quý thính giả.
Cũng như là Phó giáo sư Tiến sĩ Vân Hồng đã trình bày rất là rõ và kỹ về lịch dịch tễ, về bệnh học.
Cũng như là những cái hậu quả của viêm gan, đặc biệt là viêm gan do virus B và C.
Với chúng tôi thì là những nhà lâm sàng chủ yếu là tiếp nhận người bệnh ở cái giai đoạn nó đã có biến chứng.
Đặc biệt là chúng tôi làm trong lĩnh vực ngoại khoa.
Thì cái hậu quả của cái viêm gan virus B và C.
Đến với chúng tôi có thể là đến trong tình trạng là một cái xuất huyết tiêu hóa.
Do tăng áp lực tĩnh mạch cửa liên quan tới xơ gan.
Là một hậu quả của một cái viêm gan virus B hoặc C mãn tính.
Cũng có thể đến trong tình trạng là đã xuất hiện các khối u của gan.
Và có thể phải can thiệp bằng phẫu thuật.
Bằng can thiệp X quang, đốt sóng cao tần đối.
Với các khối u hoặc là thậm chí trong một số trường hợp.
Các khối u nó vỡ gây chảy máu.
Và đến trong cái tình trạng là chảy máu ồ ạt trong ổ bụng.
Và phải cấp cứu.
Thì về cơ bản.
Cái câu chuyện một cái viêm gan do rất nhiều nguyên nhân.
Có thể do rượu, do thuốc, do virus.
Thì nó có thể tác động tức thời.
Tức là gây nên một cái viêm gan cấp.
Và người bệnh có thể đến trong cái tình trạng của một cái viêm gan cấp.
Và có thể nằm rải rác ở rất nhiều chuyên ngành.
ví dụ chuyên ngành của bệnh viêm gan cấp
Truyền nhiễm, về nội tiêu hóa.
Và thậm chí là đôi khi phải nằm ở các khoa hồi sức.
Và thậm chí ở những nơi mà người ta có thể can thiệp được.
Thậm chí người ta phải ghép gan cấp cứu.
Trong những trường hợp suy gan cấp, tối cấp.
Thì đối với ngoại khoa chúng tôi.
Thì chủ yếu là đến khi mới hậu quả.
Nó đã rất là nặng nề.
Hầu như là giai đoạn cuối của một con đường.
Rằng là sau 15 năm, 20 năm, 30, 40 năm.
câu chuyện của một cái viêm gan mãn

Tới một cái xơ gan mất bù.
Rồi tới một cái câu chuyện.
Của biến chứng tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Tới câu chuyện của xuất hiện các khối u gan.
Thế thì đấy là một số cái.
Mà thực sự giờ đây thì.
Trong những năm gần đây.
Thì chủ yếu chúng tôi giải quyết cái hậu quả.
Của một cái giai đoạn rất dài.
Chúng ta không đánh giá được.
Cái tầm ảnh hưởng của nó.
Cũng như là điều kiện đất nước kinh tế.
Chưa làm được các sàng lọc.
Cũng như chưa sử dụng vaccine một cách hệ thống.
Và cũng rất may là.
Trong những tiến bộ gần đây.
Thì việc sử dụng vaccine cho trẻ sơ sinh.
Rồi cho trẻ em.
Rồi cho cả những người lớn.
Khi mà người ta nhận thức được.
Đang là một trong những cái.
Làm giới hạn cái bệnh lý này.
Tuy nhiên cái hậu quả của rất nhiều năm trước.
Thì hiện tại đất nước còn đang phải gánh chịu.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía tiến sĩ Dương Trọng Hiền.